Chiều nay ngày 5 tháng 11, áp thấp nhiệt đới đã đi vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp trên đất liền các tỉnh Bình Thuận, Bà Rịa Vũng Tàu.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km trên giờ.
Áp thấp nhiệt đới đã gây gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8 trên vùng biển Ninh Thuận đến Bà Rịa Vũng Tàu.
Vùng ven biển Bình Thuận, Bà Rịa Vũng Tàu có gió giật mạnh cấp 6.
Dự báo, do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp ở các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận, Đắk Nông, Lâm Đồng và khu vực Nam Bộ, đêm nay và sáng mai có mưa vừa, mưa to.
Lượng mưa phổ biến khoảng 20 năm mươi mm, có nơi trên 70 mm và rải rác có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Đây là thông tin cuối cùng về ảnh hưởng gió mạnh của áp thấp nhiệt đới.